Nhận lời mời của Đại tướng Sergei Shoigu, Bộ trưởng Bộ Quốc phòng Liên bang Nga.
Đại tướng Ngô Xuân Lịch, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Bí thư Quân ủy Trung ương.
Bộ trưởng Bộ Quốc phòng dẫn đầu đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Thăm chính thức Liên bang Nga từ ngày ba đến ngày chín tháng 2.
Lễ đón chính thức Đại tướng Ngô Xuân Lịch cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Đã được tổ chức trọng thể ngày 5 tháng 2 tại trụ sở Bộ Quốc phòng Liên bang Nga.
Ở thủ đô Moscow. Sau lễ đón, hai bộ trưởng đã tiến hành hội đàm.
Tại buổi hội đàm, hai bộ trưởng đều nhất trí cho rằng hợp tác quốc phòng.
Thời gian qua đã được triển khai mạnh mẽ cả về bề rộng lẫn chiều sâu.
Mang lại hiệu quả thiết thực, củng cố sự tin cậy về chính trị giữa hai nước.
Phù hợp với sự phát triển của mối quan hệ đối tác chiến lược toàn diện Việt Nam Liên bang Nga.
Kết thúc hội đàm, hai bộ trưởng đã ký tuyên bố tầm nhìn chung.
về quan hệ hợp tác quốc phòng việt nam liên bang nga giai đoạn hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi
Trước đó, vào sáng 4 tháng 2, Bộ trưởng Ngô Xuân Lịch cùng đoàn đại biểu quân sự cấp cao Việt Nam.
Đã tới đặt hoa tại tượng đài Chủ tịch Hồ Chí Minh và đài tưởng niệm mộ chiến sĩ vô danh ở thủ đô Moscow.